Ông Gennady Stepanovich Bezenko cho biết, cả nước Nga bàng hoàng và đau xót trước thảm kịch vừa xảy ra.
Đồng thời nhấn mạnh giới chức Nga đang tiến hành điều tra và sẽ sớm làm rõ những kẻ đứng sau vụ khủng bố tàn bạo này.
Thưa quý vị, những ngày qua, vụ khủng bố kinh hoàng xảy ra ở Moscow cướp đi sinh mạng của hơn 130 người dân.
Đã gây nên một làn sóng phẫn nộ trước hành vi man dợ của các đối tượng.
Sinh sống và làm việc tại Nga, nhiều người Việt đã hết sức hoảng loạn trước cuộc khủng bố này.
Buổi sáng âm u bao trùm khắp thành phố Moscow sau đêm tấn công khủng bố nhà hát Crocus City Hall.
Khiến hơn 130 người thiệt mạng, hơn 150 người bị thương.
Những màn hình quảng cáo chuyển sang hình ảnh ngọn nến đang cháy cùng dòng chữ.
Chúng tôi tưởng niệm ngày 22 tháng 3 năm 2024.
Chị Lê Thị Phương Trung, 42 tuổi, nghẹn ngào chia sẻ, 22 năm sống tại Moscow, đây là điều tồi tệ nhất mà chị phải trải qua.
Chị cho biết thêm, vụ tấn công đẫm máu diễn ra nhanh, mạnh và dã man.
Ngày 22 tháng 3, con gái chị Trung bước sang tuổi 12.
Đứa trẻ nói với mẹ không bao giờ quên sinh nhật tròn giáp của mình sau cơn chạy loạn.
Tối hôm đó, bé gái mang bánh sinh nhật đến lớp học nhảy ở quảng trường đỏ.
Trung tâm bất ngờ thông báo đóng cửa, mọi người bỏ chạy tán loạn.
Cùng lúc đó, cách đó 20 km, bốn tay súng xông vào nhà hát Crocus, xả súng điên cuồng vào mọi người.
Đêm biểu diễn âm nhạc mang tên Không sợ điều gì bỗng chốc trở thành đêm kinh hoàng.
Những người trong khán phòng hơn 6.000 chỗ ngồi.
Sợ hãi dưới mưa đạn.
Đám đông hỗn loạn trong hội trường đổ xô tìm lối thoát hiểm khi tiếng súng liên tục vang lên cùng những tiếng la hét.
Những kẻ tấn công đi quanh khán phòng, nổ súng vào khán giả.
Theo các điều tra viên Nga, những kẻ khủng bố đã tẩm xăng vào màn hình sân khấu và ghế ngồi.
Rồi châm lửa đốt, khiến đám cháy bùng lên dữ dội, bao trùm nhà hát khi mọi người vẫn mắc kẹt bên trong.
Phần lớn mái của nhà hát sập xuống, chôn vùi nhiều nạn nhân bên dưới.
Nhận điện thoại của con gái, chị Trung tim đập chân run, sau đó bình tĩnh hướng dẫn con thoát nạn an toàn.
Chị Trung cho biết, tại thời điểm đó các trung tâm vội vàng sơ tán người dân.
Mọi người đổ ra đường rất đông, các phương tiện công cộng chật kín.
Về đến nhà cách hiện trường 11 km, cả gia đình chị Trung theo dõi tin tức qua TV đến 3 giờ sáng.
Trong 2 ngày cuối tuần, mọi hoạt động đều tạm dừng, học sinh được nghỉ học.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố quốc tang ngày 24 tháng 3 để tưởng niệm các nạn nhân.
Đây là thảm kịch khủng bố đẫm máu nhất ở Nga trong 20 năm qua.
Thời điểm xảy ra khủng bố, anh Hồ Sĩ Bằng, Phó Chủ tịch Hội đồng Hương Nghệ An tại Moscow.
Đang ở phòng tập tại một trung tâm cách hiện trường 10 km.
Lúc này, loa trung tâm vang lên thông báo người dân sơ tán khỏi tòa nhà.
Anh Bằng chia sẻ, ban đầu nghe tin, anh chỉ nghĩ như mấy vụ máy bay không người lái tấn công.
Nhưng sau khi vào các trang thông tin và mạng xã hội chính thống của Nga, anh mới bàng hoàng không tin là sự thật.
Người đàn ông vội đến chỗ vợ đang làm việc.
Ở tầng dưới của trung tâm. Họ tháo chạy ra bên ngoài, thấy một vài nghệ sĩ đường phố chưa hay biết gì vẫn đang chơi đàn và ca hát.
Cảnh sát bắt đầu tiếp cận người dân, yêu cầu sơ tán khẩn cấp.
Hai vợ chồng người Việt đến một siêu thị tổng hợp bán đồ thực phẩm, thấy người dân vẫn mua bán bình thường.
Một lúc sau, cảnh sát đặc nhiệm đi vào siêu thị cảnh báo an toàn.
Nghe lời vợ thúc giục, anh Bằng xuống bến tàu điện ngầm, đi qua 4 bến tàu về nhà.
Đứa con trai 8 tuổi sau buổi học thêm cũng tự đi tàu trở về.
Năm năm sống ở Nga, trải qua nhiều sự kiện, người đàn ông Việt cho hay dần học được sự điềm tĩnh, lạc quan của người Nga trong mọi tình huống, không quá lo lắng mà tìm cách xử lý.
Sau khi bình tĩnh, anh xác định hiện trường khủng bố cách nhà hàng Việt Nam của hai vợ chồng khoảng 10 phút lái xe.
May mắn là vào tối 22 tháng 3 họ không đến quán.
Sau khi vụ khủng bố xảy ra, nơi đây được cảnh sát mặc thường phục canh gác.
Trên tàu hỏa từ Saint Petersburg về Moscow vào tối 22 tháng 3, anh Lương Văn Dương, 40 tuổi cho biết.
Chỉ ít giờ sau vụ khủng bố, tại trung tâm thương mại gần nhà ga mà gia đình anh vừa xuất phát cũng có báo động sơ tán.
Ảnh hưởng từ vụ xả súng, nhiều phương tiện công cộng tại Nga bị tạm dừng.
Chuyến tàu hỏa về Moscow của gia đình anh Dương cũng bị hoãn, chờ phía cơ quan chức năng điều phối.
Họ về đến nhà gần 6 giờ ngày 23 tháng 2, cách nhà hát Crocus 43 km.
Anh Dương cho biết, anh và gia đình đều hết sức bàng.
Hoàng và cùng cầu nguyện mọi bình an đến với mọi người.
Theo anh, sự kiện khủng bố này đã ảnh hưởng khá nhiều đến cuộc sống người dân.
Nhiều dự định vào cuối tuần buộc phải thay đổi hoặc hủy bỏ.
Họ đều chung tâm trạng từ hoang mang, lo sợ đến phẫn nộ trước hành động tàn độc của nhóm khủng bố.
Trong ngày quốc tang 24 tháng 3, tất cả các hoạt động vui chơi giải trí thể thao đều tạm hoãn.
Các trung tâm thương mại, khu buôn bán vắng vẻ hơn ngày thường dù là cuối tuần.
Tình hình an ninh được siết chặt, chính quyền cắt cử thêm nhiều nhân viên an ninh, cảnh sát, đặc nhiệm kiểm tra kỹ các lối ra vào.
Chị Minh Hải, 46 tuổi, tiểu thương tại chợ Sadovod cho biết.
Hiện trường khủng bố cách những khu chợ tập trung đông người Việt Nam sinh sống và làm việc khoảng 20 km.
Không chỉ cuộc sống, công việc kinh doanh của chị và một số tiểu thương bị ảnh hưởng.
Chính phủ khuyến cáo người dân không tập trung nơi đông người.
Không nên ra đường nếu không có việc gì cần thiết nên khu chợ trở nên vắng vẻ.
Chị Hải cho hay chị đã bị sốc tâm lý, không tin nổi ngay giữa trung tâm thủ đô Moscow lại xảy ra khủng bố.
Sau đó là cảm giác đau đớn và căm phẫn, thương xót những nạn nhân là người dân hiền lành.
10 năm sống tại Nga, từng nghe đến nhiều vụ tấn công khủng bố nhỏ lẻ.
Song lần này với chị Hải là cảm giác kinh khủng đến mức ám ảnh.
Bất chấp mưa rét 3 độ C, chị Trung và chồng hòa vào dòng người xếp hàng chờ đến lượt hiến máu.
Bệnh viện nằm ngay dưới chân tòa nhà chị sinh sống.
Từ 5 giờ sáng đã có người đến hiến máu, công an bảo vệ an ninh khắp đường phố.
Sau gần 2 tiếng, chị Trung mới đến lượt.
Chị Trung chia sẻ, dù trời mưa lạnh, mọi người không hề chen lấn mà xếp hàng nghiêm túc chờ đến lượt.
Mọi người mong muốn là một điều gì đó để giúp đỡ, chia sẻ mất mát cùng chính quyền và các nạn nhân.
Trong khi đó, chị Minh Hải bày tỏ mong muốn hiến máu nhưng không đủ cân nặng.
Tại Nga, một số điều kiện hiến máu khá nghiêm ngặt như có quốc tịch Nga, cân nặng trên 50 kg, không mắc các bệnh truyền nhiễm.
Không uống rượu bia khi lấy máu trước 2 ngày, không hút thuốc trước 2 tiếng.
Anh Dương cũng có dự định hiến máu, được một số người bạn Việt Nam kể lại rất đông.
Người dân bao gồm cả người Nga và các quốc tịch khác xếp hàng từ 7 giờ sáng tại các điểm tiếp nhận.
Anh Dương cho biết, hàng đoàn người xếp hàng dài hàng trăm mét và không chắc có đến lượt anh trong ngày hôm nay hay phải đến hôm sau.
Hãng tin nhà nước TASS dẫn lời Bộ Y tế Nga cho biết hơn 600 người đã hiến máu một giờ đồng hồ.
Sau khi các điểm thu thập máu được mở ra vào lúc 8 giờ 30.
Phút ngày 22 tháng 3 theo giờ địa phương.
Đến nay, hơn 4.000 người đã đến các điểm tiếp nhận ở thủ đô Moscow để hiến máu.
Không thể hiến máu, chị Hải chọn gửi tiền đến quỹ chính thức ủng hộ các nạn nhân của ngân hàng Sberbank, hệ thống ngân hàng lớn nhất ở Nga.
Chị Hải cho hay chị chỉ biết hỗ trợ một phần kinh tế nhỏ bé như hạt cát.
Nhiều người trong cộng đồng người Việt tại Nga cũng đã ủng hộ.
Trên trang cá nhân, anh Bằng kêu gọi và hướng dẫn mọi người ủng hộ các nạn nhân thiệt mạng và bị thương.
Anh không nhận chuyển hộ mà chỉ dẫn cách chuyển tiền vào hội chữ thập đỏ hoặc ngân hàng Sberbank.
Các nhân viên tại chuỗi nhà hàng Việt Nam của vợ chồng anh Bằng cũng thống nhất ủng hộ một ngày lương.
Nhằm góp phần hỗ trợ các nạn nhân và chính phủ Nga trong bối cảnh tang thương.
Anh Bằng cho rằng trong hoàn cảnh này, một đồng cũng rất ấm lòng.
Đồng thời, anh cũng bày tỏ mong muốn đặt hoa viếng tại khu tưởng niệm dựng tạm bên ngoài nhà hát Crocus City Hall.
Chị Trung như thay lời những người Việt tại Nga lúc này chia sẻ rằng chỉ mong yên bình để làm việc và học hành.
Cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Hiện vụ khủng bố kinh hoàng này vẫn nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.